Mới đây, một đường dây tội phạm đã dùng thủ đoạn chia nhỏ ma túy nhét vào dạ dày lợn cấp đông.
Sau đó gắn thiết bị định vị để vận chuyển ra nước ngoài tiêu thụ.
Vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện đấu tranh triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây này là đối tượng có quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đối tượng Hang Jong Sen sống tại thành phố Hồ Chí Minh điều hành đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia.
Về tp hcm, sau đó đưa sang nước thứ ba tiêu thụ.
Khoảng 20 giờ ngày 19 tháng 5.
Ban chuyên án bắt quả tang một xe ô tô chở 3 thùng mì tôm.
Chứa 10 kg ma túy ketamin ở quận Tân Bình, tp Hcm.
Từ manh mối này, các trinh sát đã tổ chức khám xét xưởng rộng 300 m hai.
Tại xã Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Do hang Jensen thuê để làm kho đông lạnh.
Tại đây, ban chuyên án đã phát hiện 90 kg ma túy được chia nhỏ.
Nhét vào 900 dạ dày lợn cấp đông, sau đó ép chân không.
Nghi phạm đã gắn thiết bị định vị vào lô hàng.
Để theo dõi quá trình vận chuyển sang Trung Quốc. Nghiên cứu cái phương thức thủ đoạn ở đây chính là mua cái lợn với cái thịt.

Vận dụng cái chính sách kẽ hở của pháp luật là sẽ kiệt trì cả cái quá trình vận chuyển như đấy và kể cả sau này ta thông quan thì đây nó là hợp pháp. Và nếu như không có sự quyết đoán của.
Chí thủ trưởng, phó thủ trưởng cơ quan điều tra thì cái việc đấy là chúng ta rất khó phát hiện.
Ngoài ra, đường dây tội phạm này còn giấu ma túy trong 5 máy mô tô điện.
Và số hàng này được tập kết tại ấp 3, xã Tân Kiên, quận Bình Chánh, tp Hcm.
Khi lô hàng đang chuẩn bị được vận chuyển ra Hà Nội thì bị bắt giữ.
Ban chuyên án đã thu giữ 150 kg ma túy được giấu trong 5 máy motor điện.
Liên quan đến đường dây này, đến nay ban chuyên án đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 270 kg ketamin.
Đồng thời làm rõ đường dây này đã vận chuyển và bị thu giữ là 540 kg ma túy tổng hợp.
Cái số ma túy này chúng tôi xác định là các đối tượng đã được vận chuyển từ Campuchia qua các cái cửa khẩu phía Tây Nam.
Và đây cũng là nguồn từ tam giác vàng qua Thái Lan, qua Lào, qua Campuchia sang.
Các đối tượng sẽ tiếp tục mua thịt sạch ở một cái công ty và lấy cái kiểm định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đóng dấu kẹp chì đưa container để đi sang Trung Quốc.
Và như vậy thì cái tránh cái sự phát hiện cơ quan chức năng.
Bởi vì như các bạn biết, nếu như mà bình thường các cơ quan kiểm soát công khai mà phát hiện các container nghi vấn.
Và nếu phải cam kết, nếu không phát hiện gì mà vi phạm thì phải đền toàn bộ.
Bồi thường toàn bộ.
Những cái hàng hóa đông lạnh vì bỏ ra ngoài chỉ một thời gian ngắn là rã đông là hỏng hết.
Nhưng đây cũng là rất khó khăn và chúng tôi phải tập trung điều tra một thời gian rất dài.
Có thể nói nhiều địa phương và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ phối hợp với nhiều chức năng.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng.
Làm rõ những đối tượng liên quan.
Đối với những đối tượng chủ mưu cầm đầu hiện ở tại Campuchia và Trung Quốc.
Cục sẽ phối hợp với cảnh sát Trung Quốc, cảnh sát Campuchia để xác minh, lập chuyên án chung. Bóc.
Toàn bộ tổ chức tội phạm nguy hiểm này.
Đối với các đối tượng hiện đang ở các nước châu Âu.
Thông qua kênh hợp tác quốc tế Interpol sẽ trao đổi thông tin.
Phối hợp xác minh làm rõ để ngăn chặn nguồn ma túy tổng hợp thẩm lậu qua đường hàng không.